Ngày 21 tháng 7, nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Hòa Bình liên tục có mưa to đến rất to và rông.
Tại xã Tiền Phong, huyện Đà Bắc đã có một người thiệt mạng do sạt lở đất.
Nhiều tuyến đường giao thông quan trọng như quốc lộ 6, quốc lộ 12B, quốc lộ 21 và các tuyến đường tỉnh lộ.
Đường giao thông liên xã bị ngập úng, gây ách tắc giao thông, cô lập nhiều giờ.
Trên địa bàn xã Tiền Phong, huyện Đà Bắc có 16 hộ dân ở vị trí có nguy cơ sạt lở cao.
Đã được di rời người và tài sản đến nơi tránh trú an toàn.
Tại xóm Mó Rút, xã Tân Mai, huyện Mai Châu, do mưa to đã gây ngập tại nhiều điểm.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đã tổ chức lực lượng, phương tiện di rời người và tài sản của 29 hộ dân đến khu vực bảo đảm an toàn.
Mưa lớn đã làm sạt lở hàng trăm mét khối đất đá, gây ách tắc trên nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ của tỉnh Hòa Bình.
Các ngành chức năng của địa phương tổ chức phân luồng giao thông tại những nơi bị ngập lụt.
Để không gây ách tắc, dồn ứ phương tiện trên tuyến quốc lộ 6.
Dự kiến phải mất khoảng 3 ngày nữa, nước mới rút tại các điểm ngập úng.